Sau khi đi thực tế và làm việc tại Tân Dân, xã nông thôn mới đầu tiên của tỉnh Cà Mau, ngày 7 tháng 9, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với tỉnh Cà Mau về kết quả thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2010-2015 gắn với tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Trong 5 năm, Cà Mau huy động được hơn 24.300 tỷ đồng đầu tư cho xây dựng nông thôn mới. Đến cuối năm 2015, mỗi xã đạt bình quân hơn 13 trên 19 tiêu chí và có 17 trên 82 xã về đích xây dựng nông thôn mới. Thu nhập bình quân đầu người tăng hơn 1,5 lần so với năm 2000.
Giai đoạn 2016-2020, tỉnh phấn đấu có từ 50% số xã trở lên đạt chuẩn nông thôn mới và một huyện nông thôn mới.
Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển lưu ý các ngành, các cấp tỉnh Cà Mau tiếp tục phương châm nhà nước và nhân dân cùng làm trong xây dựng nông thôn mới.
Không nên nóng vội, chạy theo thành tích mà phải làm thực chất, thực hiện tái cơ cấu ngành nông nghiệp phải phù hợp trong điều kiện biến đổi khí hậu và nước biển dâng và phải chú trọng đến chất lượng, tập trung nâng cao giá trị sản phẩm chủ lực của địa phương.
Được biết vào chiều cùng ngày, đồng chí Phùng Quốc Hiển và đoàn công tác đã đến làm việc tại tỉnh Kiên Giang.